Trong những nỗ lực để Đà Nẵng trở thành thành phố vì môi trường.
Có những đóng góp tưởng chừng nhỏ nhưng lại vô cùng thiết thực.
Đó là những mô hình sống xanh, mô hình sử dụng túi ly lông thân thiện với môi trường.
Hay mô hình thu gom và tái chế rác thải thành đồ dùng hữu ích.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Vào ngày nghỉ cuối tuần, các thành viên trong chi hội phụ nữ Thành Vinh 4 phường Thọ Quang.
Thành phố Đà Nẵng lại tranh thủ đến từng nhà để vận động và thu gom rác thải nhựa.
Sau khi thu gom, chị em tiến hành phân loại rác, phần thì bán gây quỹ.
Phần đem tái chế thành hộp đựng bút cho học sinh.
Nhờ đó, từ năm 2017 đến nay, mô hình này đã tạo việc làm thêm cho nhiều chị em trong tri hội.
Giúp đỡ hội viên nghèo và tạo điều kiện cho chị em vay vốn. Khi mà ý tưởng của chúng tôi đấy là coi như là tại vì là cái này nó thực tế ra là mình đi thu từ những cái chai nhựa, mà mình nghĩ là cái chai nhựa này mình có thể là làm được những cái gì thì chúng tôi mới hình thành lên một cái này là coi như làm cái đế và là coi như cái.
Chị em trong không khối mô hình lên như thế là chúng tôi khởi nghiệp lên là coi như là để cùng chị em là trong khối là làm và gửi bán để cũng lấy một cái thứ nhất là cũng tạo thêm công ăn việc làm cho chị em. Chi hội Thành Vinh 4 cũng tận dụng những mảnh đất trống xung quanh để thực hiện mô hình trồng rau sạch từ giữa năm 2018.
Và thu hút sự tham gia tích cực của chị em phụ nữ trong toàn tri hội.
Hoạt động này không chỉ cung cấp rau sạch cho khu phố mà còn giúp quỹ hội ngày càng tăng.
Cái đất trống để thứ nhất là chơi thể thao thì đảm bảo sức khỏe, trồng rau thì lợi ích là rau sạch.
Ở ngoài môi trường thì rau không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm cho nên là chị em tự cung tự cấp.
Trồng lên thì bán lại rẻ cho chị em này, vừa đảm bảo là rau sạch này, vừa chất lượng.
Năm 2018 đăng ký giải thưởng chi hội, vì vậy mà chi hội Thành Vinh 4 đã làm rất là nhiều cái mô hình.
Thiết thực. Bên cạnh cái mô hình trồng rau sạch.
Mô hình sống xanh phát động toàn thể cán bộ hội viên.
Hưởng ứng cái chống rác thải nhựa thì chi hội Thành Vinh 4 đã làm cái thu gom phế liệu để mà từ đó tạo cái nguồn quỹ.
Hỗ trợ cho phụ nữ và trẻ em nghèo và khó khăn ở khu vực.
Đây là một trong những chi hội rất là mạnh ở phường Thọ Quang.
Tại lễ kỷ niệm 109 năm Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3 và.
1979 năm ngày khởi nghĩa Hai Bà Trưng, Chi hội Phụ nữ Thành Vinh 4 đã vinh dự được nhận giải nhất.
giải thưởng tri hội phụ nữ tiêu biểu năm hai nghìn mười tám do ban thử vụ hội liên hiệp phụ nữ thành phố đà nẵng trao tặng